Cúp này kèm theo thứ hạng của họ trên cả nước. Tuy nhiên, không mấy người trong chúng ta biết được quá trình bình chọn các thương hiệu, các sản phẩm này được thực hiện khi nào và ở đâu.
Thế nhưng khá nhiều người tin tưởng vào những giải thưởng, những bình chọn được các đơn vị này đưa ra như là một sự bảo lãnh về chất lượng và uy tín.
Câu chuyện về thực phẩm chức năng chữa bệnh ung thư làm từ than tre Vinaca vừa rồi lại dấy lên một lần nữa.
Dấu hỏi về những chiếc cúp thương hiệu, những giấy chứng nhận đơn vị này được cấp.
Ngày 10 tháng 4 vừa qua, dư luận bàng hoàng khi công an thành phố Hải Phòng thu giữ hơn 1 tấn nguyên liệu.
Thành phẩm thuốc được ghi là điều trị ung thư Vinaca.
Điều đáng nói, lô thuốc này sản xuất hoàn toàn từ bột than tre và với đại lý ở hơn 20 tỉnh thành.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Vinaca đã phân phối hàng chục nghìn hộp thuốc như vậy trên toàn quốc.
Câu hỏi đặt ra là trước khi vụ việc được phát hiện.
Đã có bao nhiêu người bệnh đã sử dụng sản phẩm thuốc điều trị ung thư từ bột than tre này?
Và hệ lụy tới sức khỏe, tài chính của họ như thế nào?

Như là mà lại mắc bệnh căn bệnh này mà như thế, mà không may mà gặp phải cái thuốc giả như thế thì coi như những bệnh nhân chỉ còn tìm cái chết mà thôi, chứ không bao giờ mà có thể sống được.
Điều đáng nói là ngay trên vỏ bao bì hay các giới thiệu của doanh nghiệp này.
Đều nhắc đến chứng nhận top 10 thương hiệu sản phẩm, dịch vụ hàng đầu Việt Nam năm 2017.
Do Viện Công nghệ chống làm giả thuộc Hiệp hội chống hàng giả và Bảo vệ Thương hiệu Việt Nam cấp.
Với vỏ bọc chất lượng như vậy, công ty Vinaca đã đẩy mức giá của những viên than tre này lên tới 2 triệu đồng một hộp.
Thế nhưng khi vụ việc bị phát hiện, đơn vị chủ quản là Hiệp hội chống hàng giả và Bảo vệ thương hiệu Việt Nam.
Lại cho rằng trách nhiệm không thuộc về họ.
điều đáng nói là ngay trên vỏ bao bì hay các giới thiệu của doanh nghiệp này đều nhắc đến chứng nhận top mười thương hiệu việt nam cấp
Thưa quý vị, thực sự nếu vụ việc Vinaca không bị phát hiện thì chúng ta khó có thể biết rõ những ẩn khuất.
Của giấy chứng nhận top 10 thương hiệu sản phẩm, dịch vụ hàng đầu Việt Nam năm 2017 mà đơn vị này có được.
Để cùng bàn luận về vấn đề này, và ngày hôm nay chúng tôi đã mời đến trường quay ông Hồ Quang Thái.
Phó Chủ tịch Hội đồng Quản lý Quỹ chống hàng giả Việt Nam.
Nguyên Phó Chánh Văn phòng Ban Chỉ đạo 389 quốc gia.
Thưa ông Thái, ông đánh giá như thế nào về tính chất nghiêm trọng của vụ việc Vinaca lấy bột than tre làm thực phẩm chức năng ạ?
Vụ việc là Vinaca sau khi được các cơ quan chức năng của thành phố Hải Phòng phát hiện về hành vi là sản xuất kinh doanh hàng giả.
Thì đã khẳng định là cái việc công ty Vinaca sản xuất, buôn bán kinh doanh hàng giả là rất nghiêm trọng.
Ngoài cái việc sản xuất kinh doanh giả.
Vinaca đã bị phát hiện, còn hiện nay trên cả nước vẫn đang tiếp tục hoạt động và mở rất nhiều trung tâm rồi là hỗ trợ.
Phát triển khởi nghiệp sự nghiệp mà có nhiều dấu hiệu là lừa đảo chiếm đoạt tài sản của công dân.
Với tư cách người tiêu dùng tôi rất mong muốn là Bộ Công an chỉ đạo Công an thành phố Hải Phòng cũng như các lực lượng Hải Phòng.
Đồng thời là phối hợp chặt chẽ với các lực lượng công an của các tỉnh thành phố trên cả nước.
Cần phải điều tra làm rõ những hành vi vi phạm của công ty Vinaca cũng như các cái đơn vị có liên quan.
Công ty Naga để xử lý nghiêm minh theo quy định pháp luật.
Theo trả lời của đại diện Trung tâm Tư vấn Hỗ trợ Doanh nghiệp và Phát triển Thương hiệu.
Đơn vị này chỉ cấp giấy chứng nhận thương hiệu chứ không cấp giấy chứng nhận về chất lượng.
Thế nhưng trong khi đó thì Vinaca lại nhận được là top 10 thương hiệu sản phẩm dịch vụ hàng đầu Việt Nam.
Phải chăng đây là một cách gọi mập mờ trong cái tên gọi của đơn vị tổ chức thưa ông ạ?
Trả lời như vậy là không đúng.
Lập mập mờ và lé tránh cái việc làm sai trái pháp luật của mình.
Bởi vì là bản thân anh cấp cái chứng nhận rõ ràng là cấp chứng nhận là thương hiệu.
Rồi là sản phẩm, dịch vụ đạt top 10 Việt Nam rồi.
Nó đầy đủ rồi.
Bởi vì tôi nói thương hiệu với sản phẩm của thương hiệu nó gắn liền với nhau.
Không thể tách rời được.
Cho nên bây giờ là đã sai rồi.
Nhưng anh loanh quanh quanh co để chối tội, chối cái việc làm sai trái của mình.
Và rất mong muốn cơ quan chức năng vào cuộc để điều tra, xử lý nghiêm minh theo quy định pháp luật.
Nếu tổ chức doanh nghiệp nào, nếu tổ chức hiệp hội nào mà làm sai.
Thì anh phải bị xử lý.
Bản thân anh có biết rõ cái điều đó không?
Nếu anh biết rõ điều đó rồi mình vẫn làm.
Thì đánh sai.
Mà anh vi phạm pháp luật.
Là đồng phạm.
Ông Thái có cho rằng vô hình chung các cấp của chúng ta đang tiếp tay.
Cho các chủ doanh nghiệp làm giả làm trái có chủ ý không ạ?
Quả thật là với cái cách làm như vừa qua của các cái hiệp hội tổ chức bình chọn và cấp phép như vậy.
Đúng là vô hình dung đã tiếp tay cho các doanh nghiệp cố ý làm sai, làm sai hoặc là sản xuất hàng giả.
Để lợi dụng các cái hiệp hội này để.
Năng xê và tôn vinh hoặc là làm cái chỗ dựa bình phong để mà lấy uy tín của dân để thu lợi bất chính.
Cần phải được chấn chỉnh như trên tôi đã nói.
Chứ không thể để ra tình trạng như rồi.
Thưa quý vị, Vinaca chỉ là một trong số hàng nghìn doanh nghiệp được vinh danh các thương hiệu hiện nay.
Nhiều doanh nghiệp có tới hàng chục giấy chứng nhận như vậy.
Chúng ta không nói tất cả các giấy chứng nhận này đều có vấn đề.
Thế nhưng việc mời chào công khai giấy chứng nhận là thực trạng có xảy ra ở các cuộc bình chọn này.
Đây chỉ là một trong những kiểu giấy mời tham gia lễ vinh danh thương hiệu được gửi trực tiếp tới các doanh nghiệp.
Doanh nghiệp tham gia sẽ được vinh danh với các mức top 10, top 50, top 100.
Tương ứng với số tiền đơn vị này đóng góp cho chương trình thông qua hình thức hợp đồng tài trợ như vậy.
Thay vì tổ chức bình chọn công khai về chất lượng.
Nhiều cuộc vinh danh thương hiệu đang bị biến tướng theo hướng mua bán.
Chỉ cần tìm kiếm trên mạng, chúng ta có thể thấy hàng trăm giấy chứng nhận thương hiệu đủ các lĩnh vực.
Số lượng giấy chứng nhận này cũng tương đương với các lễ vinh danh, chứng nhận được tổ chức.
Thế nhưng như cách trả lời của lãnh đạo Hiệp hội chống hàng giả và Bảo vệ thương hiệu Việt Nam.
Về vụ việc Vinaca, phải chăng vinh danh xong là họ hoàn thành trách nhiệm?

Tôi làm gì phải thu hồi mà chính cái người cho là phải thu hồi.
Giấu rất nhiều nhưng mà có nơi khác.
Hộ tôi có chính danh. Vậy thì cái trách nhiệm quản lý của mình ở đâu khi mà
Quản lý thì hỏi nhà nước, nhà nước mà cho như thế này.
Tôi thì phải xin phép chứ ở dưới đó họ không phải xin phép ai cả. Hỏi nhà nước lên hỏi.
Bỏ ra vài chục triệu đồng để được vinh danh trong danh sách vàng thương hiệu.
Là cái giá quá rẻ cho những doanh nghiệp như Vinaca.
Bởi những chứng nhận thương hiệu này đã là tấm thẻ bảo lãnh cho các doanh nghiệp quảng bá về chất lượng sản phẩm.
Và người tiêu dùng nói chung, mấy ai biết được những khuất tất đằng sau các hoạt động vinh danh này.
Họ chỉ biết tin vào giấy chứng nhận được cấp ra.
Nếu như vụ việc này không bị phát hiện.
Thì sẽ còn hàng nghìn người dân tiếp tục bị lừa dối bởi những sản phẩm giả của Vinaca.
Chiều ngày 2 tháng 5 vừa qua.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng đã bắt Nguyễn Xuân Thu.
Sinh năm 1982, trú tại Hà Nội.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Vinaca.
Về hành vi sản xuất, buôn bán hàng giả là lương thực, thực phẩm, phụ gia thực phẩm.
Được quy định hướng dẫn tại Điều 193 Bộ Luật Hình sự năm 2015 đối với vụ việc trên.
Doanh nghiệp phải chịu trách nhiệm về hoạt động sai trái của mình.
Thế nhưng, trách nhiệm liên đới của những người cấp giấy chứng nhận thương hiệu cho Vinaca.
Cũng cần phải được làm rõ.
Thưa ông Thái, ông có biết về việc các giấy chứng nhận này đang được mời chào khá là công khai hay không ạ?
Quả thật là cái vấn nạn này hiện nay đang là vấn đề rất báo động.
Rất nhiều tổ chức cá nhân không có chức năng.
Không được các bộ ngành chức năng chủ quản cũng như là các cơ quan chức năng.
Cấp phép hoặc cho phép tổ chức bình chọn.
Trao các cái danh hiệu.
Như kiểu Vinaca vừa rồi, nhưng vẫn cứ tổ chức.
Và trước khi tổ chức là thường mời chào các doanh nghiệp có sản phẩm, có thương hiệu cần phải vinh danh.
Thì nộp tiền đến cái tổ chức đó để cái tổ chức đó làm các thủ tục.
Thậm chí là trong cái mời chào còn đưa ra rất nhiều các cái quyền lợi cho doanh nghiệp.
Tôi đếm có những cái cuộc tổ chức là có hai mấy cái quyền lợi cho doanh nghiệp.
Đặc biệt có một cái quyền lợi là.
Sau khi được trao chứng nhận sản phẩm vàng hoặc là top 10 về sản phẩm có giá trị đặc biệt ở Việt Nam.
Thì doanh nghiệp được toàn quyền sử dụng cái logo của buổi tổ chức đó.
Logo đó là để in vào trên tất cả các sản phẩm hàng hóa của doanh nghiệp để bán ra thị trường.
Đấy có phải là sự bảo lãnh không?
Qua đây chúng ta có thể thấy vấn đề quản lý nhà nước trong việc cấp các giấy chứng nhận thương hiệu này, đúng không thưa ông ạ?
Nguyên cơ của nó là thế này.
Ngày 31 tháng 3 năm 2000.
Tám, Bộ Công Thương có một công văn số 2522 do Cục Xúc tiến Đầu tư của Bộ Công Thương làm tham mưu.
Có báo cáo Thủ tướng Chính phủ và xin phép Thủ tướng Chính phủ cho phép tổ chức lễ công bố.
Các thương hiệu tham gia bình chọn và cũng đề nghị lấy ngày 20 tháng 4 hàng năm là ngày thương hiệu Việt Nam.
Sau cái năm 2008 đấy thì hầu như Bộ Công Thương là ngoài cuộc, không tổ chức bất cứ một cái cuộc nào vinh danh bình chọn nữa.
Thế thì lợi dụng vấn đề này thì các hiệp hội bắt đầu đứng ra tổ chức bình chọn để vinh danh.
Nhưng mà hầu như là sai quy trình, sai pháp luật cũng như quy trình, quy chuẩn trong việc là bình chọn cũng như xét duyệt sản phẩm hàng hóa.
Thưa ông, có ý kiến cho rằng là những cái cuộc vinh danh này thì không cần phải có giấy phép mà tự nội bộ của họ cũng có thể cung cấp ra.
Ý kiến của ông như thế nào ạ?
Tôi theo dõi thì đúng là có nhiều cái trường như vậy.
Ví dụ trường hợp là của Hiệp hội Thực phẩm chức năng.
Thì cũng đã cấp giấy phép cho.
Hai cái sản phẩm thương hiệu vàng vì sức khỏe cộng đồng ấy.
Thì khẳng định là cái đơn vị này là không.
Tổ chức khi tổ chức là không xin phép ai cả.
Vì anh cứ căn cứ vào cái thẩm quyền của anh, hiệp hội của anh.
Và thấy là cái sản phẩm của họ bán ra thị trường được nhiều người mua.
Hay là anh cấp.
Chứ còn không xin phép ai cả.
Thế bây giờ là chính vì thế nó xảy ra trường hợp là bây giờ cái đơn vị, cái doanh nghiệp đó bị xử lý theo quy định pháp luật.
Vì làm sai làm trái.

theo ông có được phép hay không ạ
Đơn vị này đã hủy giấy.
không được phép

Đơn vị này sẽ không còn liên quan gì đến vụ việc Vinaca.
Việc cấp rồi lại hủy như vậy.
Theo ông có được phép hay không ạ?
Tôi cho rằng là nhất khoát là sai.
Không được phép.
Chứ là mất anh là cấp sai rồi.

Quan chức năng điều tra phát hiện về hành vi vi phạm pháp luật.

Trách nhiệm là không được. Cái việc này đề nghị cơ quan.
Pháp luật phải vào cuộc điều tra xử lý.
Nghiêm, những người đứng đầu.
Và đặc biệt là cái người đứng ra tổ chức.
Và người ký vào cái giấy chứng nhận đó là phải chịu trách nhiệm.
Trước pháp luật, trước.
Dư luận quần chúng.
Vậy theo ông, chúng ta cần thắt chặt việc đánh giá.
Bình chọn thương hiệu hay là chất lượng sản phẩm như thế nào ạ?
Và tôi nghĩ rằng là.
Việc bình chọn cấp phép.
Cấp chứng nhận cho.
Thương hiệu mạnh, sản phẩm vàng.
Cũng như là doanh nghiệp xuất sắc.
Là việc làm cần thiết. Tuy nhiên.
Thì vấn đề này cần phải được điều chỉnh lại.
Tôi đề nghị thế này. Thứ nhất là.
Bộ Nội vụ là cơ quan.
Cấp ra quyết định cấp phép.
Thành lập các cái hiệp hội này cần.
Phải tiến hành thanh tra.
Kiểm tra rà soát lại tất cả các hiệp hội.
Xem trong những năm qua từ khi.
Được thành lập đến nay.
Anh hoạt động theo có đúng tôn chỉ mục đích.
trong quyết định được thành lập hay không
Nếu phát hiện có dấu hiệu sai phạm thì cần phải.
Chấn chỉnh. Cái thứ hai là.
Các bộ chủ quản chức năng.
Giao nhiệm vụ là quản lý.
Với các cái hiệp hội này thuộc lĩnh vực.
Mà quỹ hoạt động cũng như là các hiệp hội.
Hoạt động thì cần phải tiến hành là.
Thanh tra, kiểm tra.
Những cái việc làm của họ.
Nữa tôi mong muốn là chính phủ.
Cần phải chấn chỉnh lại toàn bộ cái công tác.
Là tổ chức bình chọn cấp chứng nhận.
Và chia sẻ của ông.
Thưa quý vị, bình chọn thương hiệu.
Chất lượng sản phẩm là cần thiết để.
Tạo động lực cho các doanh nghiệp phấn đấu và phát triển.
Và đây cũng là sự khẳng định.
Chất lượng đối với người tiêu dùng.
Tuy nhiên, điều cần thay đổi ở đây.
Chính là việc bình chọn, vinh danh các thương hiệu này.
Phải thực tế qua đánh giá công khai.
Của chính người tiêu dùng.
Có như vậy thì người tiêu dùng mới thực sự tin tưởng.
Vào những giấy chứng nhận, những cúp vàng.
Thương hiệu mà doanh nghiệp được công nhận.
Đến đây thì thời lượng của chương trình.
Cũng đã hết. Xin kính chào.
Và hẹn gặp lại.